Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới nói chung ít biến động, phổ biến không mưa, đêm và sáng trời se lạnh, ban ngày mát mẻ, trưa chiều trời nắng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là 27 đến 30 độ.
Sau đó từ ngày 18, khu vực có khả năng xuất hiện mưa rải rác với nền nhiệt ít biến động.
Thời tiết các tỉnh phía Tây Bắc Bộ tương đồng với khu vực phía Đông trong ngày 16 và ngày 17.
Chủ yếu là không mưa, đêm và sáng trời se lạnh, vùng núi cao có thể có rét nhẹ. Ban ngày thời tiết khô ráo, có nắng với nhiệt độ trưa chiều từ 27 đến 30 độ.
Sau đó sang ngày 18, trên khu vực xuất hiện mưa rải rác, có thể kèm theo lốc sét và gió giật mạnh.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa lớn diện rộng ở phần phía nam khu vực.
Trong ngày 16 và ngày 17, ở khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
với lượng mưa phổ biến từ một trăm năm mươi đến hai mươi
150 hai trăm năm mươi mm, có nơi trên 400 mm.
Riêng khu vực Thừa Thiên Huế là 250 450 mm, có nơi trên 800 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ không cao, trưa chiều trong khoảng là 26 đến 29 độ.
Đà Nẵng đến Bình Định có mưa to đến rất to trong 2 ngày tới.
Riêng Đà Nẵng, Quảng Nam có mưa với lượng lớn hơn.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
các khu vực khác chỉ có mưa to đến rất to
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Phổ biến ở mức là dưới 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mưa, mưa vừa và rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 30 đến 50 mm, có nơi trên 80 mm.
Mưa tập trung vào chiều và đêm.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Ban ngày nhiệt độ có thể tăng lên mức là 27 ba mươi độ.
Nam Bộ có thời tiết phổ biến là ngày nắng với cường độ vừa phải.
Chiều và đêm có mưa vừa và rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Đi kèm với gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ.